Sáng nay ngày 4 tháng 2 tại nút giao phía nam đầu cầu Nhật Tân, phường Phú Thượng, quận Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội đã phát động Tết trồng cây Xuân Đinh Dậu 2013.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Phát động Tết trồng cây Xuân Đinh Dậu 2017, đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh.
Thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, hàng năm cứ mỗi độ Tết đến xuân về.
Nhân dân cả nước nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng lại hăng hái ra quân trồng cây, gây rừng.
Việc làm này đã trở thành một nét đẹp văn hóa của cả nước cũng như thủ đô Hà Nội.
Nhân dịp này, đồng chí Hoàng Trung Hải kêu gọi mỗi đơn vị, người dân trên địa bàn thành phố.
Tích cực tham gia trồng mới, bảo vệ và chăm sóc cây xanh, tập trung ở những khu vực vườn hoa, công viên.
Địa điểm sinh hoạt công cộng, góp phần xây dựng thủ đô ngày càng xanh, văn hiến, văn minh, hiện đại.
Theo kế hoạch, toàn thành phố Hà Nội phấn đấu trồng hơn 430.000 cây các loại trong năm 2019.
Mục tiêu đến năm 2020 sẽ trồng mới 1 triệu cây xanh.